Thưa quý vị, một đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Hoạt động thông qua mạng viễn thông, mạng internet đã bị công an tỉnh Hà Giang triệt phá và bắt giữ 8 đối tượng.
Quá trình khám xét, lực lượng công an tạm giữ 13 điện thoại di động, 45 viên nén, 22 túi đựng ma túy tổng hợp.
Giấy vay tiền cùng nhiều tăng vật liên quan.
Từ khoảng đầu năm 2023, các đối tượng đã thực hiện giao dịch với số tiền hơn 1 tỷ đồng một ngày.
Và đến nay ước tính tổng số tiền giao dịch lên đến trên 315 tỷ đồng.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Mang súng và dao tự chế đi giải quyết mâu thuẫn cùng đồng bọn.
Nguyễn Thanh Trọng, 24 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa, đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Dạng sáng ngày 18 tháng 11, nhận được tin báo có hai đối tượng điều khiển xe máy mang theo súng và dao tự chế.
Di chuyển trên đường Võ Thị Sáu, thành phố Biên Hòa.
tổ công tác một trăm sáu mươi một tám
Công an thành phố lập tức truy đuổi bắt giữ được Nguyễn Thanh Trọng.
Đối tượng còn lại nhanh chân tẩu thoát.
Vật chứng thu giữ là hai dao tự chế, một súng bắn đạn hoa cải.
Lực lượng chức năng vẫn tiếp tục điều tra vụ việc.
Bất ngờ đột kích vào địa chỉ 232 Phạm Hùng, huyện Hòa Vang và cơ sở sửa xe số 158 Phạm Như Sương.
Quận Liên Triều, lực lượng cảnh sát thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện hàng chục xe đang độ chế cùng hàng trăm phụ tùng, thiết bị, phụ kiện.
Phục vụ cho xe độ chế không có hóa đơn chứng tử nguồn gốc.
Chủ hai cơ sở khai nhận số phụ tùng này của các thanh thiếu niên để độ chế thay toàn bộ vỏ nhựa xe.
Thay đổi ống giảm thanh, lắp thêm đèn nhấp nháy, thay vành đúc, lắp thêm bánh.
Nhằm giúp các quái xế không bị ngã khi chạy xe với tốc độ cao, lạng lách đánh võng.
Toàn bộ tăng vật, phương tiện và chủ.
Cơ sở độ chế đã được phòng cảnh sát giao thông công an thành phố lập biên bản.
Bàn giao cho công an địa phương thụ lý và tạm giữ để điều tra.
Trong quá trình đi thu mua nông sản, Phạm Minh Giang đã ra tay giật dây chuyền vàng.
Trị giá 45 triệu của một người phụ nữ.
Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Phạm Minh Giang về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 3 tháng 11 năm 2023.
Tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, phát hiện chị Phạm Thị Thanh Thúy.
Điều khiển xe mô tô một mình, trên cổ có đeo một sợi dây chuyền vàng.
Giang đã bám theo vượt lên giật sợi dây chuyền. Trong lúc giằng co, cả hai ngã xuống đường.
Nghe thấy tiếng truy hô, người dân đã kịp thời phối hợp bắt giữ Giang.
Và bàn giao cho cơ quan công an.
Mở đầu là các tin tức về an ninh trật tự.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Văn Huân trú tại huyện Đông Hưng.
Vừa bị công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình khởi tố bắt tạm giam.
Tối ngày 15 tháng 11, sau khi uống bia, Huân điều khiển xe mô tô từ thành phố Thái Bình.
Về thị trấn Đông Hưng đến km 74 + 800 quốc lộ 10 thuộc địa phận xã Đông Hợp.
Thì gặp tổ tuần tra đang làm nhiệm vụ.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra, tuy nhiên đối tượng không chấp hành.
Mà tăng ga bỏ chạy, điều khiển xe mô tô đâm thẳng vào lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Khiến một đồng chí cảnh sát giao thông bị hất văng xuống đường, phải đưa đi cấp cứu.
Tám đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang tạm giữ hình sự.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô.
Số đề qua mạng viễn thông, mạng internet với quy mô trên 315 tỷ đồng.
Vào chiều ngày 15 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh, công an huyện Bắc Quang.
Công an thành phố Hà Giang đồng loạt tấn công bắt quả tang.
Đồng thời triệu tập 8 đối tượng trú tại thành phố Hà Giang và huyện Bắc Quang.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình bắt giữ và khám xét khẩn cấp, lực lượng công an đã phát hiện tạm giữ.
Ba điện thoại di động, 45 viên nén, 22 túi nhỏ, bên trong có đựng nhiều tinh thể màu trắng.
Nhiều giấy vay tiền và sổ ghi chép cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan điều tra xác định đây là đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức mua bán số lô số.
Hoạt động thông qua mạng viễn thông, mạng internet.
Từ khoảng đầu năm 2023, các đối tượng đã thực hiện giao dịch với số tiền hơn 1 tỷ đồng một ngày.
Và đến nay, ước tính tổng số tiền giao dịch lên đến trên 315 tỷ đồng.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an phường Suối Tre.
Phát hiện 4 đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
kiểm tra hành chính căn nhà số hai mươi sáu đường số ba khu phố núi tung phường suối tre

Thành phố Long Khánh, lực lượng chức năng phát hiện 4 đối tượng gồm Phùng Văn Hào.
Huỳnh Minh Thuận, Phạm Trọng Thể và Chu Văn Hiếu có biểu hiện nghi vấn.
Thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Các đối tượng khai nhận hoạt động cho vay tiền góp tại nhiều địa phương từ đầu năm đến nay.
Tổng số tiền cho vay trên 1 tỷ đồng với hơn 100 người vay.
Tổng lãi suất ước tính lên đến 438% một năm.
Công an tỉnh An Giang vừa tổ chức trao các phương tiện giao thông đường bộ và đường thủy.
Cho công an các xã, phường, thị trấn và các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Đợt này, Công an tỉnh An Giang được Bộ Công an trang bị 37 xe ô tô tải cho công an các xã, thị trấn.
Hai xe mô tô cho công an phường điển hình, kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Cano cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Ngoài việc trang bị của Bộ Công an, đợt này Công an tỉnh An Giang cũng trang bị thêm 8 xe mô tô.
Cho các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Việc trang bị phương tiện cho lực lượng công an, nhất là công an xã chính quy đã từng bước khắc phục.
Những khó khăn về cơ sở vật chất, hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng công an cơ sở.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ, góp phần xây dựng lực lượng công an chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Đáp ứng mọi yêu cầu nhiệm vụ công tác.
Nhằm bảo tồn và phát huy các giá trị nghề thủ công truyền thống, quảng bá văn hóa địa phương.
Nhân kỷ niệm 18 năm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam, Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội phối hợp với.
Các đơn vị tổ chức chuỗi hoạt động văn hóa, trong đó có hoạt động điểm nhấn là giới thiệu triển lãm sản phẩm.
Gốm Be Trạch nổi tiếng của làng Bát Tràng và gốm đến từ làng Trường Thịnh, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tại Trung tâm Thông tin Di sản Phố cổ Hà Nội. Triển lãm được giới thiệu tới du khách từ ngày 18 tháng 11 đến ngày 18 tháng 12.
Sinh ra và lớn lên ở làng gốm Bát Tràng, nghệ nhân Nguyễn Trường Sơn là người dành nhiều tâm huyết.
Với dòng gốm Be Trạch. Đây là phương pháp làm gốm lưu lại dấu tay của người thợ trên sản phẩm.
Tạo nên bề mặt lồi lõm tự nhiên. Được lưu giữ kỹ thuật làm gốm cổ truyền, với Sơn đó là niềm tự hào lớn lao.
Với cái sự giao thoa giữa các vùng miền văn hóa, đặc biệt là gốm, thì với một người trẻ với tâm huyết.
Thì luôn luôn mong muốn rằng được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo cũng như là giới truyền thông.
Cũng như là những cái người sử dụng đồ gốm luôn luôn quan tâm đến hàng gốm Việt Nam như một món quà.
Mang cái đậm bản sắc văn hóa của dân tộc để làm sao cho cái sản phẩm này lan tỏa và giới thiệu với bạn bè trong nước và quốc tế.
Bên cạnh các sản phẩm gốm Be Trạch Bát Tràng, triển lãm còn giới thiệu tới người xem các sản phẩm đến từ làng gốm Trường Thịnh.
Ở huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã tồn tại hàng trăm năm nay, cũng từng trải qua nhiều thăng trầm.
Nhưng với nhiệt huyết của các nghệ nhân.
Làng nghề gốm Trường Thịnh hiện vẫn được duy trì và hướng đến sản xuất các sản phẩm gốm mỹ nghệ độc đáo, phục vụ người tiêu dùng.
Cái đặc điểm gốm của làng Trường Thịnh Phú Yên thì nó là loại gốm đỏ mà mình làm từ đất sét, không trang men.
Nhưng mà nó có cái nét đặc trưng của nó là gốm đó mình làm từ tay, không làm khuôn mẫu.
Nhưng mà những nghệ nhân đã thổi hồn vào đó thành những tác phẩm.

Gốm đã có lịch sử hình thành lâu đời tại Việt Nam.
Trải qua thời gian, các sản phẩm gốm Việt luôn có sắc thái riêng, đặc trưng riêng của làng nghề.
Và phản ánh được quan niệm thẩm mỹ của các nghệ nhân.
Việc tổ chức triển lãm giới thiệu hai làng nghề gốm cũng là cách để giữ gìn và tôn trọng những giá trị văn hóa mà cha ông đã truyền lại.
Cái quan trọng gặp nhau ở trong cái triển lãm này chính là chúng ta cùng là tôn trọng toàn bộ cái di sản mà tổ tiên để lại.
Và các nghệ nhân cố gắng đưa nó đến tiếp cận với những người cư dân hiện nay.
Và để tạo cho họ được một cái nhìn nhận lại quá khứ rất oai hùng, rất là tuyệt vời của tổ tiên chúng ta.
Trong vấn đề tạo dáng, trong vấn đề tạo hoa văn và đặc biệt là cái hoa văn để gửi gắm cái tình cảm vào đó.
Chúng tôi cũng mong muốn là không những ở cái không gian của khu vực Hồ Hoàn Kiếm, khu phố cổ Hà Nội mà.
Đây nó là cái di sản quốc gia thì mong muốn là nó sẽ là những cái mà được trên cả nước mọi người ai cũng biết đến.
Và ai cũng có những cái ý thức, cái nhận thức để mà cùng để bảo tồn những cái giá trị di sản vùng miền của nơi mà mình đang sinh sống.
Làm gốm thủ công là một kỹ thuật khó cho năng suất thấp.
Vì vậy đòi hỏi người nghệ nhân phải thực sự yêu nghề truyền thống.
Nhưng với tâm huyết của những nghệ nhân, họ đang nối tiếp và thổi hồn vào tác phẩm gốm bằng sự say mê.
Để sáng tạo.
Tạo ra dòng gốm thủ công độc bản để di sản gốm trở thành niềm tự hào của mỗi người dân đất Việt.
Thưa quý vị, hội những người đi tù, hội vỡ nợ muốn làm liều hay hội túng quẫn làm liều.
Thời gian vừa qua, những hội nhóm có tính chất tiêu cực như vậy xuất hiện khá nhiều trên mạng xã hội với hàng nghìn người tương tác.
Tham gia vào những nhóm này, những người trẻ rất dễ bị dụ dỗ thực hiện các hành động phạm pháp như là bán ma túy, cướp ngân hàng hay gây rối.
Mặc dù đã có nhiều quy định xử phạt đối với những hành vi đưa thông tin sai lệch, kích động tệ nạn xã hội trên không gian mạng.
Tuy nhiên, những hội nhóm này vẫn đang ngày một gia tăng.
Vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay, Thiếu tá Tiến sĩ Nguyễn Văn Oanh, giảng viên khoa Cảnh sát Hình sự Học viện Cảnh sát Nhân dân sẽ có những chia sẻ cụ thể.
Mới đây, Công an Tp Hcm đã bắt khẩn cấp nhóm đối tượng tổ chức cướp ngân hàng tại phòng giao dịch Nhị Xuân thuộc ngân hàng Sacombank.
Các đối tượng này khai nhận do không.
Có việc làm nợ nần nên tham gia nhóm kín Facebook hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Nhóm này có nhiều thành viên từ khắp các tỉnh thành cả nước nên không biết lai lịch của nhau.
Dùng tên giả để bảo mật, các đối tượng đã bàn nhau mua khẩu súng nhựa và súng công cụ hỗ trợ trên mạng xã hội để thực hiện cướp tài sản tại ngân hàng.
Sau khi gây án sẽ ra nước ngoài để lẩn trốn.
Và đây chính là hậu quả từ việc tham gia vào các hội nhóm tiêu cực trên mạng xã hội. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.